Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong ngày đầu thực hiện cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm.
Xin lỗi quý vị.
Trong ngày đầu kiểm tra về trật tự an toàn giao thông, lực lượng chức năng đã xử lý 636 trường hợp điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Trong đó, chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở có 341 trường hợp, vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở đến 0,4 mg trên một lít khí thở có 97 trường hợp.
Vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở có 184 trường hợp, 4 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng đã xử lý 662 trường hợp vi phạm về tốc độ.